Liên quan tới tình hình xung đột tại Ukraine, người phát ngôn Điện Kremlin ông Dmitry Peskov ngày hôm nay cho biết.
Các hành lang nhân đạo sơ tán dân thường khỏi nhà máy thép Azovstal ở Mariupol của Ukraine đã đi vào hoạt động.
Sau khi Nga tuyên bố mở hành lang sơ tán người dân khỏi khu vực này trong 3 ngày.
Hiện các lực lượng Nga vẫn đang phong tỏa khu vực nhà máy thép Azovstal.
Trước đó, Bộ Quốc phòng Nga thông báo từ 8 giờ đến 18 giờ các ngày mùng 5, mùng 6, mùng 7 tháng 5.
Các lực lượng vũ trang Nga sẽ mở hành lang sơ tán dân thường khỏi khu vực nhà máy thép Azovstal ở Mariupol.
Các lực lượng vũ trang của Nga và lực lượng của Cộng hòa Nhân dân Donetsk tự xưng sẽ ngừng giao chiến.
Và rút lui một khoảng cách an toàn để dân thường có thể đi theo bất kỳ hướng nào họ chọn.
Liên quan đến chiến dịch quân sự của Nga tại Ukraine, ông Peskov cho biết.
Việc Mỹ, Anh và Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO thường xuyên cung cấp thông tin tình báo cho quân đội Ukraine.
Và việc phương Tây cung cấp vũ khí cho Ukraine sẽ không thúc đẩy chấm dứt chiến dịch quân sự của Nga.
Cũng như không ngăn cản được việc đạt được các mục tiêu của chiến dịch này.
Về tiến trình đàm phán giữa Nga và Ukraine, một thành viên phái đoàn Nga cho biết.
Các cuộc đàm phán hiện đang gặp khó khăn khi các đại diện phía Kiev đã thay đổi lập trường.
Chính quyền Kiev gần đây cũng cảnh báo các cuộc đàm phán hòa bình với Nga có nguy cơ đổ vỡ.
Trong bối cảnh chiến sự vẫn đang diễn ra ở miền đông Ukraine.